Tại khu công nghiệp Quán Ngang, tỉnh Quảng Trị, từ tháng 11 năm 2016 đến nay đã xảy ra 3 lần hiện tượng cá chết bất thường.
Chính quyền địa phương rất bức xúc, còn người dân sống gần khu công nghiệp thì luôn trong tình trạng lo lắng về nguồn nước cũng như sức khỏe của con em mình.
Đây là những loại cá tự nhiên từ sông Cánh Hòm, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Khi có mưa lớn hay lũ lụt thì cá chạy tràn vào con kênh này. Không hiểu sao mà cá lớn cá bé.
Tất cả đều chết. Cá chết là từ mai qua chứ. Khu công nghiệp là tranh thủ khi trời mưa là họ cứ xả nước về đi mà túi năm ngoái.
Nhiều người dân ở thôn Hà Thanh, xã Do Châu, huyện Gio Linh cho biết, làm lúa ở gần con kênh này thì lúa cháy, mất mùa.
Từ mấy chục năm qua, chưa có khi nào nguồn nước ở đây lại mất an toàn như hiện nay.
Thường đi chứ đi chăn bò đi dưỡng phải mang đồ ủng chứ, mùng vẫn một ghẻ nó chân vẫn ngứa.
Người mua đi cũng bằng ủng hết, chứ không có ủng là về tóe chín luôn.
Theo người dân thì họ vẫn bức xúc ở lý do là mấy năm trước thì không có xảy ra những cái hiện tượng cá chết như thế này.
Nhưng hôm nay là lần thứ ba thì xảy ra cá chết.
Từ cuối năm 2016 đến nay đã ba lần cá chết ở thôn Hà Thanh.
Trong hai lần trước, Sở Tài nguyên Môi trường Quảng Trị đã trả lời.
lần thứ nhất là tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
2016, lấy mẫu nước thải nhà máy MDF tại khu công nghiệp Quán Ngang thì các thông số đều vượt giới hạn cho phép.
Lần thứ hai vào tháng 5 năm 2017 là do nitơ tăng cao đột biến.
Còn lần này không biết nguyên nhân gì.
Cái này cũng là một hiện tượng bất thường vì các cái chỗ khác không có cái hiện tượng này.
Không loại trừ là nước thải ở cái khu công nghiệp Quảng Ngang trong lúc mưa lớn có thể chảy tràn.
Các cái chất có trong nước thải sẽ làm ảnh hưởng đến cá, do đó cá chết.
Đề nghị với Sở Tài nguyên Môi trường, Ban quản lý khu kinh tế tăng cường công tác kiểm tra thường xuyên.
Đối với các nhà máy để đảm bảo là khi nước thải ra môi trường là theo cái chuẩn quy định.
Cho dù là nguyên nhân như thế nào đi chăng nữa, nhưng với việc cá tự nhiên ở thôn Hà Thanh, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị chết 3 lần trong gần một năm.
Các ngành chức năng cần làm rõ về nguồn nước thải ở các nhà máy trong khu công nghiệp Quán Ngang.
Và trả lời cho người dân để tránh tình trạng hoang mang.